Thưa quý vị, vào ngày này cách đây 71 năm, trước hàng chục vạn đồng bào ở thủ đô Hà Nội.
Đại diện cho hơn 20 triệu đồng bào cả nước, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh ra nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vâng, và từ đây thì lịch sử dân tộc Việt Nam sang trang mới, bước vào kỷ nguyên độc lập tự do. 71.
Năm trôi qua, kể từ thời khắc lịch sử ấy, nước Việt Nam ngày càng phát triển và không ngừng nỗ lực.
Khẳng định vị thế của một quốc gia độc lập, tự chủ trên trường quốc tế. Hỡi đồng bào cả nước, tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền.
Không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Ngày 2 tháng 9 năm 1945 đi vào lịch sử như một dấu son chói lọi nhất trong hành trình mấy nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Bản tuyên ngôn là văn bản pháp lý quan trọng đầu tiên khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Khẳng định quyền tự do, độc lập của nhân dân Việt Nam trước toàn thế giới.
Không chỉ vậy, tuyên ngôn độc lập còn đặt cơ sở cho việc khẳng định thiết lập nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.
Với mục tiêu độc lập, tự do, hạnh phúc, khơi nguồn sáng tạo và soi sáng con đường cách mạng Việt Nam.
Hướng lên tầm cao mới trong sự nghiệp xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân.
năm kể từ ngày khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đất nước Việt Nam đang không ngừng nỗ lực vươn lên mạnh mẽ.
Sau khi tiến hành công cuộc đổi mới, đất nước đã đạt được những thành tựu to lớn.
Sức mạnh tổng hợp quốc gia tăng lên rất nhiều.
Việt Nam được bạn bè thế giới mến phục, coi là biểu tượng của sự ổn định xã hội.
Tinh thần chiến thắng đói nghèo, đề cao nhân nghĩa trong thế kỷ 21.
Những thành tựu to lớn đã đạt được từ ngày thành lập nước đến nay.
Chứng tỏ sự trưởng thành về mọi mặt của Đảng, Nhà nước và toàn thể dân tộc Việt Nam.